Tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang của tỉnh Hà Giang vào ngày hôm qua.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện xe ô tô vận chuyển lâm sản trái phép.
Trong khi làm nhiệm vụ, tổ công tác phát hiện xe ô tô tải đi hướng Vị Xuyên Bắc Quang.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn và ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Phát hiện trên xe vận chuyển 7 khúc gỗ pơ mu thuộc nhóm 2A, trong đó có hai khúc đã chế tác thành phẩm.
Lái xe là Đỗ Ngọc Thành, trú tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp của số gỗ trên.
Qua lời khai ban đầu của ông Thành cùng một người nữa.
Mua số gỗ trên tại km 23 huyện Vị Xuyên, trên đường vận chuyển thì bị bắt giữ.
Tổ công tác đã bàn giao toàn bộ tang vật phương tiện cho Chi cục Kiểm lâm tỉnh Hà Giang xử lý.
Một đường dây buôn bán vận chuyển thiết bị phụ tùng xe máy trái phép từ Lào về Việt Nam.
Vừa được Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an triệt phá thành công.
Điều đáng nói, để qua mắt cơ quan chức năng, các đối tượng đã lựa chọn phương thức vận chuyển qua đường tiểu ngạch biên giới.
Qua công tác nắm tình hình, ban chuyên án đã xác định đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Có hoạt động thu gom linh kiện phụ tùng xe gắn máy rồi vận chuyển trái phép từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Là Nguyễn Văn Xuân Hoàng, sinh năm 1980, trú tại xã Phong Bình, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và đối tượng Hoàng Đình Nghĩa, sinh năm 1989, trú tại thị trấn Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị, tiếp tay vận chuyển hàng hóa cho đối tượng cầm đầu.
Qua xác minh điều tra ban đầu, từ tháng 3 năm 2019, Hoàng xuất cảnh qua Lào để thu mua linh kiện phụ tùng xe máy.
Sau đó Hoàng thuê Nghĩa vận chuyển hàng hóa từ Lào về Việt Nam.
Để tránh sự kiểm soát của cơ quan chức năng, Nghĩa tiếp tục thuê một số đối tượng khác là dân.
Đi theo đường tiểu ngạch qua biên giới.
Sau khi vận chuyển chót lọt, số phụ tùng này được Hoàng đưa về Huế phân loại, bán cho người có nhu cầu.
Tính chất phạm tội của đường dây tội phạm này đã gây tác hại về mặt kinh tế, môi trường.
Quy định, quy chế về bảo vệ an ninh biên giới gây tác hại về an ninh trật tự trong tình hình hiện nay.
Đó là các đối tượng đã tổ chức thu gom, vận chuyển, đưa các loại phụ tùng xe máy.
Cũ tháo rời, không rõ nguồn gốc với số lượng lớn từ nước ngoài vào trong nước để tiêu thụ.
Lắp ráp lại thành những chiếc xe máy hoàn chỉnh nhưng không đảm bảo các điều kiện về tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Sử dụng giấy tờ giả, biển số kiểm soát giả, tiếp tay cho các loại tội phạm khác.
Trước tình hình đó, Phòng An ninh Kinh tế đã phối hợp với Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh.
Và các đơn vị liên quan tiến hành.
Tống đạt các quyết định.
Khởi tố bị can, bắt bị can, khám xét các đối tượng liên quan.
Tại nhà của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ 131 bao tải.
Chứa các bộ máy xe Suzuki, Yamaha và các linh kiện phụ tùng xe máy đã qua sử dụng.
Toàn bộ số hàng này được Hoàng thu gom từ Lào, không có hóa đơn chứng từ.
Không thông qua kiểm soát của hải quan, nhập lậu trái phép về Việt Nam tiêu thụ nhằm thu lợi bất chính.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Văn Xuân Hoàng đã khai nhận.
Hành vi phạm tội.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Khám xét khẩn cấp, bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Xuân Hoàng.
Khám xét khẩn cấp và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Đình Nghĩa.
Tại thị trấn Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Hiện công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục tiến hành điều tra để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thanh tra Ngân hàng Nhà nước vừa có quyết định xử phạt hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Grab.
Với số tiền là 120 triệu đồng do công ty này không thực hiện đúng thủ tục đối với việc đăng ký khoản vay nước ngoài.
Theo đó, Grab đã không thực hiện đúng các quy định của pháp luật về thủ tục hành chính.
Đối với việc đăng ký khoản vay nước ngoài.
Cụ thể, Grab đã không tuân thủ quy định về thời gian gửi hồ sơ đăng ký khoản vay nước ngoài ngắn hạn.
Được gia hạn thành trung dài hạn mà tổng thời hạn của khoản vay là trên một năm.
Thanh tra Ngân hàng Nhà nước cũng đã nêu rõ nếu quá thời hạn mà công ty trách nhiệm hữu hạn Grab.
Không tự nguyện chấp hành sẽ bị cưỡng chế thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Đại diện Grab cũng cho biết khi vay vốn nước ngoài cũng đã đăng ký với ngân hàng nhà nước theo đúng yêu cầu.
Tuy nhiên, hồ sơ gia hạn khoản vay này hoàn chỉnh trễ so với quy định.
Tiếp tục với những tin tức khác, trong ngày làm việc hôm nay tại nghị trường kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Một vấn đề nóng được các đại biểu thảo luận chính là nông nghiệp, một trong những trụ cột tăng trưởng của nền kinh tế.
Phát biểu tại hội trường.
Nhiều đại biểu bày tỏ sự vui mừng trước những kết quả tích cực của ngành nông nghiệp trên các lĩnh vực thủy sản, lâm nghiệp và trồng trọt.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến vẫn băn khoăn xung quanh vấn đề dịch bệnh trong lĩnh vực chăn nuôi.
Đặc biệt là dịch tả lợn châu Phi, khi đã có khoảng gần 30.000 xã trên 48 tỉnh thành trên cả nước xuất hiện dịch.
Giải trình thêm về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Đã lý giải một số nguyên nhân về sự lây lan nhanh chóng của dịch bệnh. Kính thưa các đồng chí đại biểu Quốc hội, kính thưa toàn thể cử tri. Loại virus này hết sức là nguy hiểm.
Đi chợ sử dụng lá chuối, từ bỏ thói quen sử dụng túi ni lông như cách làm của chị em phụ nữ thuộc Chi hội Phụ nữ thôn Bình Đông, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, được coi là cách để người dân trong cộng đồng dân cư tự bảo vệ, gìn giữ môi trường sống, hạn chế sự ô nhiễm môi trường từ túi ni lông.